Cục Hàng hải Việt Nam cho biết, theo thông tin cập nhật từ các hãng tàu, giá cước vận tải biển đã bao gồm phụ phí đối với mỗi container 40 feet cao nhất ở mức 14.250 đô la Mỹ, còn thấp nhất là 8.000 đô la.
Mức giá cao nhất được áp dụng trên tuyến vận tải biển từ cảng Cái Mép đến bờ đông nước Mỹ. Như vậy, đến thời điểm này đã có ít nhất là 4 lần điều chỉnh tăng với mức giá hiện đã cao gấp 14 lần so với đầu năm 2020.
Theo lãnh đạo Cục Hàng hải Việt Nam, giá cước vận tải biển quốc tế hiện đang tuân theo cơ chế thị trường, hiện các cơ quan chức năng cũng chưa có chế tài để can thiệp vào giá dịch vụ này.